Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được tín nhiệm bầu làm Tổng Bí thư Ban chấp

Học, dừng các hoạt động văn hóa lễ hội để phòng chống dịch COVID-19. Bây giờ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các đồng chí, sáng nay ngày 31 tháng 1 tại Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 họp hội nghị lần thứ
Nhất bầu Bộ Chính trị, Tổng Bí thư, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Đồng chí Nguyễn Phú Trọng được tín nhiệm bầu làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 13. Thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ tặng hoa chúc mừng đồng chí Nguyễn Phú Trọng được tín nhiệm bầu làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sinh năm 1944, quê quán xã Đông Hội, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đồng chí là giáo sư tiến sĩ chính trị học chuyên ngành xây dựng Đảng, cử nhân ngữ văn, cao cấp lý luận chính trị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đảm nhiệm các chức vụ Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13.
ủy viên bộ chính trị khóa tám chín mười mười một mười hai mười ba
8, 9, 10, 11, 12, 13. Thường trực Bộ Chính trị từ tháng 8 năm 1999 đến tháng 4 năm 2001.
ủy viên trung ương đảng khóa bảy từ tháng một năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn khóa tám chín mười mười một mười hai mười ba
Khóa 8, 9, 10, 11, 12, 13. Chủ tịch nước từ tháng 10 năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội khóa 11, 12.
Bí thư Quân ủy Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
đại biểu quốc hội khóa mười một mười hai mười ba mười bốn
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã bầu 18 đồng chí vào Bộ Chính trị khóa 13, gồm các đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn.
Đại biểu Quốc hội khóa 14 thành phố Hà Nội.
Đồng chí Trần Tuấn Anh, Bộ trưởng Bộ Công Thương, kiêm Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam. 8.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Bộ trưởng Bộ Tài chính. 9.
Đồng chí Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam. 10.
Đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư Trung ương khóa 13 gồm một số đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Được Bộ Chính trị phân công tham gia Ban Bí thư.
Và 5 đồng chí được bầu tại hội nghị lần thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương khóa 13. 1.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc.
Đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Lê Minh Khái, Tổng Thanh tra Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13.
19 đồng chí, đồng chí Trần Cẩm Tú tiếp tục được bầu làm chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13.
Trước đó vào chiều tối ngày hôm qua 30 tháng 1, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 đã bầu Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 gồm 180 đồng chí ủy viên Trung ương chính thức và 20 đồng chí ủy viên dự khuyết.
Bộ Công an có 6 đồng chí trúng cử Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, bao gồm.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Khóa 12, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Bốn. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Vui mừng với danh sách của các đại biểu vừa được trúng cử vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Người dân kỳ vọng về những định hướng, những quyết sách đúng đắn.
Tạo khâu đột phá cho sự phát triển của đất nước trong nhiệm kỳ tới của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mới.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thế Thắng là một người có nhiều năm nghiên cứu về công tác xây dựng Đảng.
Ông cho rằng nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 là kết quả của quá trình chuẩn bị bài bản.
Thận trọng, chặt chẽ, khoa học, dân chủ, theo đúng quy trình.
Đội ngũ cán bộ cấp chiến lược mà Đại hội 13 vừa xây dựng xong.
Thì có thể nói toàn Đảng, toàn dân tộc sẽ thực sự là.
Đoàn kết, đồng thuận cao, dân chủ và kỷ luật chặt chẽ, sáng tạo và nhất là có quyết tâm lớn.
Chỉ có như vậy mới có thể biến được cái khát vọng về một nước Việt Nam phát triển, hùng cường, phồn vinh.
Nhân dân có cuộc sống tự do, ấm no và hạnh phúc mới trở thành hiện thực sinh động trên đất nước của chúng ta.
Đại hội 13 của Đảng đã bầu Ban Chấp hành Trung ương khóa mới.
Với 200 đồng chí, trong đó 180 ủy viên Trung ương Đảng chính thức.
Và 20 ủy viên Trung ương Đảng dự khuyết.
Với cơ cấu hợp lý, thể hiện sự nối tiếp, kế thừa trong Đảng.
Bù đắp cho nhau giữa cái lớp cao tuổi với lớp trẻ.
Tôi tin rằng với cái sự bù đắp đó, với cái đoàn kết đó.
Thì chúng ta phát huy được sức mạnh của tập thể cái ban chấp hành 200 người.
Người dân đặt niềm tin vào đội ngũ lãnh đạo cao nhất.
Của đất nước trong nhiệm kỳ mới, tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo.
Có những định hướng mới phù hợp, đưa Việt Nam sánh vai cùng các nước trong khu vực.
Cũng như trên thế giới, nhất là sớm khống chế đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tôi rất kỳ vọng đối với chủ trương đường lối của Đảng và Nhà nước.
Là đưa đất nước tiến lên phát triển mạnh về kinh tế và an ninh quốc phòng.
Để đảm bảo cho nhân dân được ấm no hạnh phúc hơn.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 mà được đại hội bầu ra.
Thực sự là một tập thể đoàn kết thống nhất.
Thực sự tiêu biểu cho phẩm chất, năng lực và trí tuệ của toàn Đảng.
Và đủ sức lãnh đạo đưa đất nước bước vào giai đoạn phát triển mới.
Tôi thấy rằng đồng chí Nguyễn Phú Trọng tái cử chính là đáp ứng được nguyện vọng.
Của toàn Đảng và toàn dân ta.
Nhân dân muốn là đồng chí tiếp tục phất cao ngọn cờ.
Phòng chống tham nhũng, xây dựng Đảng ta thực sự trong sạch.
Và khi mà Đảng đã đoàn kết nhất trí.
Thì tạo cái điều kiện cho cái đoàn kết toàn dân.
Và đấy chính là cái động lực.
Như Bác Hồ nói, đoàn kết, đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Nhân dịp đồng chí Nguyễn Phú Trọng được bầu làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 13.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã gửi điện chúc mừng.
Trong điện mừng, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết.
Ông rất vui mừng khi biết tin đồng chí Nguyễn Phú Trọng được bầu làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thay mặt cho Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc và cá nhân Chủ tịch Tập Cận Bình.
Gửi lời chúc mừng nhiệt liệt tới đồng chí Nguyễn Phú Trọng và ban lãnh đạo khóa mới của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Kể từ Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam, dưới sự lãnh đạo kiên cường của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu, Đảng Cộng sản Việt Nam đã tăng cường công tác xây dựng Đảng.
Lãnh đạo nhân dân Việt Nam đạt được nhiều thành tiệu trong công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội và sự nghiệp đổi mới.
Việc tổ chức thành công Đại hội 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam mở ra lộ trình mới.
Xây dựng hiện đại hóa nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chủ tịch Tập Cận Bình tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mới.
Do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu, Đảng Cộng sản Việt Nam và đất nước Việt Nam sẽ đạt được những thành tựu mới rực rỡ hơn.
Trong khi đó, các hãng tin như Tân Hoa Xã, Reuters, AFP và nhiều cơ quan truyền thông nước ngoài như.
France 24, Rappler, CNA, The Guardian dẫn thông báo của truyền thông nhà.
Nước Việt Nam ngày 31 tháng 1 đồng loạt đưa tin đương kim Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng đã tái đắc cử chức vụ Tổng Bí thư.
Hãng Reuters đăng bài viết về việc đương kim Tổng bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng ngày 31 tháng 1 tái đắc cử.
Bài viết trích dẫn cuốn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Do nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật xuất bản năm 2019 có đoạn viết.
Ông Nguyễn Phú Trọng là một nhà lãnh đạo sáng suốt, dũng cảm và liêm khiết.
Nỗ lực đưa Việt Nam sánh vai với các cường quốc Nam Châu như mong muốn của Bác Hồ.
Cùng ngày, nhiều tờ báo mạng ở Australia như canberratimes.com.au, thewest.com.au, sevennews.com.au.
Đồng loạt đưa tin Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng vừa tái đắc cử.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng đã tái đắc cử chức Tổng Bí thư tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Được tổ chức 5 năm một lần ở Hà Nội.
Với sự tham gia của gần 1.600 đại biểu từ khắp Việt Nam.
Nhằm chọn ra một đội ngũ lãnh đạo mới để tiếp tục thúc đẩy nền kinh tế đang phát triển thành công.
Thưa quý vị và các đồng chí, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo thông tin liên lạc xuyên suốt phục vụ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trong những ngày qua, cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng cảnh sát giao thông, cán bộ chiến sĩ thuộc Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an.
Đã phối hợp cùng với nhiều đơn vị chức năng thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn phục vụ Đại hội 13 của Đảng.
Với quyết tâm chính trị cao nhất để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian diễn ra Đại hội 13 của Đảng.
Trong những ngày vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai nghiêm túc phương án dẫn đoàn, phân luồng điều tiết giao thông.
Đảm bảo theo đúng chương trình của đại hội.
Các hoạt động như đưa dẫn các đoàn đại biểu từ Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Về các cụm khách sạn nơi đoàn lưu trú và ngược lại.
Được thực hiện bài bản nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn, đảm bảo thời gian và thông suốt.
Có thể khẳng định là công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Dẫn đoàn, xếp xe phục vụ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nhất là các đoàn đại biểu từ trung tâm đại hội đến các khách sạn khi ra về.
Và từ các cụm khách sạn rồi trở về khu vực đại hội.
Và các cuộc họp theo chương trình của đại hội.
Thì đã được lực lượng cảnh sát giao thông đảm bảo an ninh an toàn.
Triển khai kế hoạch bảo vệ Đại hội 13 của Đảng.
Tại khu vực này từ nhiều ngày qua.
Cục Viễn thông và Cơ yếu đã triển khai một kiếp trực gồm 6 cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời tăng cường thêm hai đồng chí cán bộ kỹ thuật nhằm đảm bảo thông tin liên lạc an toàn. Tại Lotte thì là nơi lưu trú các đại biểu tham dự.
Đại hội thì chúng tôi triển khai một xe thông tin chỉ huy tác chiến, trong đó đảm bảo thông tin liên lạc về vệ tinh, về bộ đàm. Thì tại khu vực này thì hệ thống thông tin thiết bị kỹ thuật là thông tin liên lạc có dự phòng, có bảo mật và đảm bảo các kíp trực cũng như là các về rà soát kỹ thuật thì đối với các đoàn dẫn đoàn, rồi các lực lượng hỗ trợ cho cảnh vệ, dẫn đoàn, rồi cơ động đảm bảo có thông tin thông suốt.
Trên thực tế, trong suốt thời gian trước trong khi diễn ra Đại hội 13 của Đảng.
Cục Viễn thông và Cơ yếu đã bố trí phân công hàng nghìn lượt cán bộ, chiến sĩ.
Trực 24 trên 24 giờ tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Các khách sạn, nhà khách nơi đại biểu lưu trú.
Trung tâm Chỉ huy Bộ Công an.
Và trực tại các trung tâm điều hành hệ thống thông tin liên lạc và cơ yếu của ngành.
Cùng với đó, đơn vị đã đảm bảo duy trì hoạt động ổn định.
Thông suốt hệ thống bộ đàm.
Tổ chức cài đặt lập trình hàng trăm kênh liên lạc vô tuyến bộ đàm.
Triển khai các hệ thống thông tin cơ động trên xe thông tin chỉ huy tác chiến.
Để tăng cường chất lượng liên lạc cho hệ thống bộ đàm.
Tại khu vực trung tâm hội nghị quốc gia.
Và các địa điểm lưu trú của đại biểu.
Đảm bảo đường truyền kết nối hội nghị truyền hình trực tuyến.
Từ trung tâm chỉ huy của công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc.
Và Trung tâm Thông tin Chỉ huy Bộ Công an.
Cục Viễn thông và Cơ yếu đã triển khai các hệ thống thông tin liên lạc và cơ yếu.
Đúng với kế hoạch đã được lãnh đạo bộ, tiểu ban an ninh phê duyệt.
Các hệ thống liên lạc vô tuyến, hữu tuyến, truyền dẫn.
Và hệ thống mã dịch cơ yếu đã được tổ chức đồng bộ, hiện đại.
Và an toàn bí mật, đáp ứng các yêu cầu của các lực lượng tham gia bảo vệ và phục vụ đại hội.
Về công tác thông tin liên lạc thì Cục Viễn thông và Cơ yếu đã giúp cho Cục Cảnh sát Giao thông.
Và đã bàn trực tiếp với lại lãnh đạo cục để thiết lập, lắp đặt trung tâm chỉ huy.
Và đường dây lối với lại tất cả các tuyến cao tốc theo hệ thống camera giám sát.
Và thông tin liên lạc đến các tuyến đường mà cửa ngõ thủ đô tập trung đi vào khu trung tâm của diễn ra đại hội.
Nhiệm vụ bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Từ sớm từ xa.
Trên phạm vi cả nước, kiên quyết không để bị động bất ngờ, không để xảy ra bất cứ sơ suất nào.
Đã và đang được lực lượng công an nhân dân quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Góp phần vào thành công của đại hội.
Thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo bản tin vào lúc 18 h ngày 31 tháng 1 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Việt Nam có thêm 36 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 17 ca ở cộng đồng ghi nhận tại 4 địa phương.
Hải Dương, Hà Nội, Quảng Ninh và Bình Dương.
Ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Cụ thể là thành phố Hà Nội ghi nhận 4 ca.
Quảng Ninh 3 ca.
Bình Dương một ca.
Hải Dương 9 ca.
Ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Bao gồm Khánh Hòa 7 ca.
Bình Dương 1 ca.
Tiền Giang 2 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 9 ca.
Và tính đến 18 giờ ngày hôm nay.
Việt Nam có tổng cộng 931 ca mắc covid mười chín.
Do lây nhiễm ở trong nước.
Và trong đó số lượng ca mắc mới.
Tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay.
Là 238 ca.
Sau khi phát hiện trường hợp.
Một học sinh lớp 3E trường tiểu học.
Xuân Phương, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
là con của bệnh nhân số một nghìn sáu trăm chín mươi bốn
1694, nam, 40 tuổi.
Có địa chỉ tại phường Xuân Phương.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Quận này đã thiết lập khu cách ly tập trung ngay tại trường.
Và tiến hành cách ly ngay 79 trường hợp F1.
Là học sinh.
Và phụ huynh học sinh.
Ngay trong chiều ngày hôm nay.
Trung tâm Y tế quận Nam Từ Liêm phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm covid 19.
Cho hơn 1.000 học sinh trường tiểu học Xuân Phương.
Thành phố Hà Nội.
Vì hầu hết là các em nhỏ chưa thể tự sinh hoạt được.
Nên đa số khi đi cách ly.
Đều có phụ huynh đi cùng.
Trường hợp không có phụ huynh đi cùng.
Phía nhà trường và phòng giáo dục của quận.
Cũng đã sắp xếp phương án tốt nhất để chăm sóc.
Ổn định tinh thần cho các học sinh.
Trong khi đó, nhằm chủ động chuẩn bị sẵn sàng.
Mọi tình huống kịch bản phòng chống dịch covid 19.
Ở mức cao hơn lên trên một mức.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng đã yêu cầu tất cả các cửa hàng kinh doanh.
Dịch vụ karaoke, vũ trường, quán bar.
Trên địa bàn thành phố.
Tạm dừng hoạt động từ giờ.
Ngày 1 tháng 2 năm 2021.
Cho đến khi có thông báo mới.
Các cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Phải có biện pháp phòng chống dịch.
Thường xuyên sát khuẩn bề mặt tiếp xúc.
Dung dịch sát khuẩn tay, ngồi giãn cách, vách ngăn.
Nhân viên phải đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng của Hà Nội.
Chủ động phối hợp chặt chẽ.
Cập nhật, nắm bắt thông tin về tình hình dịch bệnh.
Để kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đang diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân các tỉnh như Bắc Ninh, Tuyên Quang, Hưng Yên, Hà Nam.
Cũng đã quyết định cho học sinh trên địa bàn.
Nghỉ học từ ngày 1 tháng 2.
Đồng thời dừng các hoạt động văn hóa lễ hội để phòng dịch.
Trong thời gian nghỉ học.
Các cơ quan đơn vị trường học trên địa bàn các tỉnh.
Tiếp tục chỉ đạo cán bộ công chức, viên chức, người lao động.
Và học sinh sinh viên.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định về nghỉ Tết.
Thông tin tuyên truyền phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Và cha mẹ học sinh.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chủ động các phương án, kịch bản sẵn sàng ứng phó.
Với các tình huống phức tạp xảy ra.
Tăng cường sử dụng hiệu quả các hình thức dạy học qua mạng internet.
Các ứng dụng chuyên môn triển khai dạy học trực tuyến.
Các cơ sở giáo dục thực hiện công tác phun thuốc.
Phòng chống dịch bệnh, vệ sinh môi trường.
Tất cả những người đi đến về từ vùng dịch.
Phải tự giác khai báo y tế.
Và thực hiện cách ly theo quy định hướng dẫn của ngành y tế.
Còn tại tỉnh Hải Dương.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Với biến thể mới của chủng virus lần này.
Tốc độ lây lan rất nhanh trong cộng đồng.
Chính vì vậy mà công tác phòng chống dịch.
Được đẩy lên ở cấp độ cao hơn rất nhiều.
Những ngày qua, cùng với các ban ngành.
Công an tỉnh Hải Dương đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Để phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Và cũng trong giai đoạn này.
Lực lượng công an đã nhận được sự quan tâm, ủng hộ.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế.
Phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Ngay sau khi ổ dịch tại thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương xuất hiện.
Tất cả hệ thống chính trị đã khẩn trương vào cuộc.
Để chỉ đạo triển khai công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an đã chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng.
Trong công tác khoanh vùng truy vết.
Phục vụ công tác cách ly, khám điều trị cho các trường hợp nhiễm.
Hệ thống phòng chống dịch đều được kích hoạt trở lại.
Đặc biệt là những nơi có dịch như thành phố Chí Linh.
Thị xã Kinh Môn, huyện Kim Thành và các địa bàn giáp danh.
Các chốt kiểm dịch trên bộ và thủy cũng được thành lập, triển khai.
Để đáp ứng được yêu cầu cấp bách.
Trong đó lực lượng công an đóng vai trò chốt trưởng.
Tại các chốt kiểm dịch. Lập các chốt kiểm soát đến nay hiện tại thì lực lượng công an thành phố Chí Linh cũng đã tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống Covid của thành phố Chí Linh lập 32 chốt đường bộ, 6 chốt đường thủy, trong đó có 5 chốt do lực.
Tất cả lực lượng, phương tiện và các nhu yếu phẩm cần thiết.
Phục vụ công tác phòng chống dịch đều được triển khai.
Cung cấp cho các lực lượng tham gia.
Làm nhiệm vụ phòng chống dịch và các nơi cách ly.
Tỉnh Hải Dương đã thành lập 3 bệnh viện dã chiến.
Gồm Trung tâm Y tế tp Chí Linh, Đại học Sao Đỏ tp Chí Linh.
Và Bệnh viện Đại học Y tế Hải Dương.
Cùng nhiều khu vực cách ly dành cho các lực lượng tham gia làm nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm dịch.
Tỉnh Hải Dương cũng đã được huy động nhiều y bác sĩ đầu ngành.
Có kinh nghiệm trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Ở các bệnh viện trung ương về giúp.
Với trách nhiệm của Mặt trận Tổ quốc.
Chúng tôi cũng đã ra lời kêu gọi.
Các tầng lớp nhân dân, các tổ chức thành viên.
Chúng ta cùng chung tay đồng lòng.
Thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của ngành y tế.
Về nghiệp vụ để chúng ta khoanh vùng dập dịch hiệu quả nhất.
Tiếp đó chúng tôi cũng tiếp tục kêu gọi vận động.
Các tổ chức, các cá nhân, các nhà từ thiện.
Tiếp tục chi viện cả sức người, sức của.
Bằng hỗ trợ bằng vật chất và tinh thần.
Để động viên cho.

Vững tin hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đến thời điểm hiện tại.
Công an tỉnh Hải Dương đã nhận được sự quan tâm.
Ủng hộ của hàng trăm lượt cá nhân.
Các tổ chức xã hội cung cấp ủng hộ hàng nghìn vật tư.
Trang thiết bị y tế cần thiết.
Cho công tác phòng chống dịch.
Số vật tư y tế này sẽ được ưu tiên chuyển đến.
Các khu vực có dịch, đặc biệt là lực lượng tuyến đầu.
Tham gia phòng chống dịch.
Lực lượng công an tỉnh Hải Dương sẽ nỗ lực hết mình.
Phối hợp cùng các lực lượng khác.
Thực hiện tốt nhiệm vụ kiểm soát được dịch bệnh.
Trong thời gian sớm nhất.
Nhằm ổn định tình hình.
Giúp nhân dân yên tâm vui xuân đón Tết.
Công an huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Vừa xử lý đối tượng đăng tải thông tin sai sự thật.
có liên quan tới tình hình dịch bệnh covid mười chín
Trên mạng xã hội.
Cụ thể vào ngày 30 tháng 1.
Công an huyện Kiến Sương phát hiện tài khoản Facebook.
Mang tên Lê Đức Thế.
Đăng tải bài viết có nội dung sai sự thật.
Liên quan đến dịch covid mười chín với nội dung.
Họ hàng nhà tôi có một ca nhiễm covid mười chín.
Đang cách ly.
Anh em ra đường hạn chế.
Chú ý đeo khẩu trang nhé.
Vẫn đang tìm những người đã tiếp xúc hoặc lây.
Đã lây nhiễm từ người nhà tôi.
Thái Bình thất thủ.
Những thông tin đăng tải trên đã thu hút nhiều người xem.
Chia sẻ gây hoang mang lo lắng nhân dân.
Qua công tác xác minh.
Công an huyện Kiến Sương xác định chủ tài khoản Facebook trên.
Là Lê Đức Thế.
Công an huyện Kiến Sương đã tiến hành triệu tập đối tượng.
Lên trụ sở cơ quan công an để làm việc.
Tại cơ quan công an.
Lê Đức Thế đã thừa nhận sai phạm.
Tự giác gỡ bỏ thông tin.
Đồng thời cam kết không tái phạm.
Hiện công an huyện Kiến Sương đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý trường hợp theo quy định.
Với hành vi cho vay lãi nặng.
Hai đối tượng mở tiệm cầm đồ hoạt động tín dụng đen.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Đó là Võ Văn Tài và Nguyễn Dương Sơn.
Cùng 34 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tham gia nhóm này còn có Trần Gia Khải, 33 tuổi.
Tên thường gọi là Ti Bến Nước.
Đã bỏ trốn.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Vào khoảng tháng 3 năm 2020.
Tài cùng với đồng bọn mở tiệm cầm đồ.
Ở số 261 đường Lê Duẩn.
Phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi khách đưa tài sản đến cầm cố.
Các đối tượng này đã đưa ra mức tiền lãi.
giao động từ 2 triệu đồng.
Đến 10 triệu đồng một triệu một ngày.
Sau khi đã thỏa thuận xong.
Mức lãi suất, các đối tượng đưa khách.
Đến văn phòng công chứng để công chứng.
Giấy tờ mua bán tài sản.
Nhằm hợp thức hóa việc cầm cố tài sản.
Đến tháng 8 năm 2020.
Ngoài việc cầm đồ.
Tài và đồng bọn còn trực tiếp.
Cho người khác vay tiền với lãi suất.
Đến 365% một năm.
Tính đến thời điểm bị bắt.
Các đối tượng này đã cầm cố và cho nhiều người vay.
Với tổng số tiền khoảng 2 tỷ đồng.
Cơ quan công an kêu gọi đối tượng.
Khải sớm ra đầu thú để hưởng.
Sự khoan hồng của pháp luật.
Công an xã Kim Bình.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đã truy bắt nhanh đối tượng trộm cắp tài sản.
Tại trường mầm non Kim Bình cơ sở 2.
Sau 5 giờ gây án.
Ngay sau khi nhận được.
Đơn trình báo của trường mầm non.
Kim Bình cơ sở 2.
Về việc bị kẻ gian phá cửa đột nhập.
Lấy trộm một loạt số thiết bị phục vụ công tác.
Giảng dạy.
Công an xã Kim Bình đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tra làm rõ và bắt được đối tượng.
Nguyễn Tất Đình sinh năm 2004.
Chú ở xã Kim Bình, thành phố Phủ Lý.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm trên.
Bước đầu dưới sự giám hộ.
Của người thân, Đình khai nhận.
Lợi dụng đêm tối vắng người qua lại.
Vào khoảng 1 giờ ngày 31 tháng 1.
Đã trèo qua tường bao.
Phá cửa đột nhập vào lớp học.
Để trộm cắp tài sản mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.